Đêm qua tại khu vực tỉnh Quảng Nam đã có mưa và gió lớn. Cụ thể tại thành phố Tam Kỳ, gió giật mạnh cấp 6, cấp 7 và kèm theo mưa lớn làm nhiều cây cối bị ngã đổ.
Đến sáng nay, ngay sau khi bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, thành phố Tam Kỳ đã huy động lực lượng chức năng tập trung cắt cành, dựng lại cây xanh bị ngã đổ.
Mưa gió đã làm hàng chục cây xanh ở khu vực nội thị thành phố Tam Kỳ bị ngã đổ.
Tại quảng trường 24 tháng 3, nhiều cây xanh mới trồng bị bật gốc ngã đổ.
Ngay sau khi bão tan, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Quảng Nam đã huy động hàng chục công nhân cùng phương tiện tập trung cắt tỉa cành, dựng lại số cây bị ngã đổ, tổ chức ra quân dọn dẹp vệ sinh đường phố.
Cùng với việc dựng chăm sóc cây xanh ở khu vực nội thị, thành phố Tam Kỳ còn huy động lực lượng tiến hành kiểm tra tu sửa lại hệ thống thoát nước bị hư hỏng nhằm khắc phục tình trạng ngập nước cục bộ trên các tuyến phố Trần Quý Cáp, Lý Thường Kiệt, Phan Châu Trinh, Hùng Vương. Theo thông